Xóa là khi dân được khi nhỏ lẻ mà đã có phát triển chăn nuôi tập trung rất nhiều, đặc biệt là điển hình đó là bò sữa cũng như bò thịt của TH cũng như Vinamilk và một số các lĩnh vực như mà lợn Masan và một số lĩnh vực khác trong chăn nuôi. Mục tiêu sắp tới trong khi phát triển nông nghiệp Nghệ An thì vẫn là tiếp tục chuyển dịch cái cơ cấu cây trồng, đặc biệt là theo cái lĩnh vực là xóa nhỏ lẻ mà là đầu tư là tập trung vào cái lĩnh vực vùng, và để như thế để coi như là để áp dụng khi khoa học công nghệ vào nông nghiệp theo cái lĩnh vực là nông nghiệp công nghệ cao. Xác định doanh nghiệp nông nghiệp có vai trò là trụ cột trong việc thúc đẩy phát triển sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng sản xuất hàng hóa, nâng cao năng lực cạnh tranh của nông sản Việt Nam.
Tại nghị quyết số 53 về giải pháp khuyến khích, thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư.
Và nông nghiệp hiệu quả, an toàn và bền vững.
Chính phủ đặt mục tiêu đến năm 2030, nước ta có 80.000 đến 100.000 doanh nghiệp.
Có hoạt động đầu tư kinh doanh hiệu quả trong lĩnh vực này.
Nông nghiệp Việt Nam đứng trong số 15 nước phát triển nhất thế giới.
Trong đó ngành chế biến nông sản đứng trong số 10 nước hàng đầu thế giới.
Việt Nam là một trung tâm chế biến sâu của nông nghiệp thế giới.
Trung tâm logistics của thương mại nông sản toàn cầu.
Để đạt được mục tiêu trên, nghị quyết đặt ra các giải pháp cụ thể như tiếp tục hoàn thiện thể chế.
Cải cách thủ tục hành chính, cắt giảm mạnh các rào cản về điều kiện kinh doanh trong nông nghiệp.
Tạo sức hấp dẫn doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, phát triển sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Bảo đảm phù hợp với nhu cầu thị trường, kế hoạch và chiến lược phát triển ngành nông nghiệp.
Đổi mới cơ chế hỗ trợ doanh nghiệp, xúc tiến mở rộng thị trường, từng bước chủ động được thị trường.
Hoàn thiện chính sách tiến dụng cho các dự án nông nghiệp theo hướng hỗ trợ, khuyến khích đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Cùng với đó là xây dựng, hoàn thiện chính sách, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp tiếp cận và ứng dụng kết quả nghiên cứu khoa học.
Công nghệ tiên tiến hiện đại phục vụ sản xuất, kinh doanh trong nông nghiệp, đồng thời phát triển và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Phục vụ cho hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp trong nông nghiệp, tiếp tục nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Theo tinh thần chính phủ kiến tạo, trao quyền cho thị trường quyết định, nâng cao chất lượng môi trường kinh doanh nông sản.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, cả nước hiện có hơn 1 triệu hectare cây ăn quả, sản lượng hàng năm gần 13 triệu tấn.
Khoảng 1.800 vùng trồng quả tươi được cấp mã số xuất khẩu, 1.200 mã số cho.
Cơ sở đóng gói quả tươi xuất khẩu để nâng cao giá trị sản phẩm, mở rộng thị trường tiêu thụ.
Trong thời gian qua, nhiều doanh nghiệp đã mạnh dạn đầu tư vào công đoạn chế biến sâu.
Công ty Cổ phần Thực phẩm Việt Nam.
Bên cạnh các sản phẩm quen thuộc với người tiêu dùng, mới đây, công ty này đã đầu tư hệ thống dây chuyển hiện đại để sản xuất.
Cung cấp ra thị trường sản phẩm thạch rau câu cốt trái cây tươi.
Điều đáng nói, nguyên liệu để sản xuất các sản phẩm này đều là những nông sản nổi tiếng của Việt Nam.
Cốt trái cây là những loại quả tươi ngon, chất lượng được trồng ở những vùng có điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng phù hợp như vải thiều Bắc Giang, xoài Cát Chu, chanh dây Sơn La.
Với dây chuyền chế biến hiện đại, công nghệ tiên tiến, mỗi năm công ty đã sử dụng hơn 40 tấn cốt trái cây tươi các loại.
Tăng cường sử dụng cốt trái cây tươi, giảm bớt và cắt bỏ phụ gia, quy trình sản xuất của công ty đang hướng tới chế biến sâu, nâng cao giá trị và bảo đảm an toàn vệ sinh cho các sản phẩm.
Đây là giải pháp được đặt lên hàng đầu để đáp ứng đòi hỏi tiêu chuẩn ngày càng khắt khe của thị trường.
Những cái sản phẩm hoa quả và nông nghiệp của Việt Nam mà xuất đi các nước thì có chất lượng rất là tốt.
Và ngoài ra là nhận được rất nhiều lời ngợi khen từ những khách hàng nước ngoài.
Tuy nhiên là người nông dân thì hơi thiệt thòi.
Đến cái vụ mùa khi nhiều quá thì lại cũng không xuất được với cái sản lượng như mong đợi.
Chính vì vậy thì cái thiệt thòi người nông dân là không thu và không bán được cái sản phẩm của mình đúng với cái chất lượng và đúng hết được cái nhu cầu, đảm bảo được cái nhu cầu.
Chính vì thế nên là những sản phẩm như của chúng tôi là đang hướng tới giảm thiểu bớt cho người nông dân những cái khó khăn đó.
Ta sử dụng thêm những nguyên liệu đầu vào từ chính trong nước, từ nguồn nguyên liệu nông nghiệp, từ những cái hoa quả tươi của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Ưu tiên sử dụng nguồn nguyên liệu chất lượng trong nước, Công ty Cổ phần Thực phẩm Việt Nam vừa hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho người nông dân.
Đồng thời cũng nâng cao giá trị cho nông sản thông qua các mặt hàng được chế biến sâu.
Công ty cũng lên kế hoạch liên kết với người nông dân trong việc thực hiện trồng và cung cấp nguyên liệu trái cây bảo đảm chất lượng, ổn định cho hoạt động sản xuất của nhà máy.
Theo thống kê, nông sản Việt Nam hiện đã có mặt ở hơn 170 quốc gia, vùng lãnh thổ, song chủ yếu xuất khẩu dưới dạng tươi, thô.
Trong khi đó, công nghệ xử lý, bảo quản nông sản sau thu hoạch còn yếu nên ảnh hưởng lớn đến chất lượng sản phẩm khi đến được thị trường xuất khẩu, nhất là những thị trường ở xa.
Chính vì vậy, chế biến sản phẩm nông sản chính là giải pháp để vừa nâng cao giá trị sản phẩm, vừa đa dạng hóa sản phẩm.